Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua yêu nước, công tác khen thưởng năm 2000.
Phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2020 và phát động đợt thi đua 200 ngày chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Đến dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh có gần 1.400 tập thể và hơn 2.600 cá nhân cấp cơ sở.
Tập thể, 239 cá nhân cấp thành phố thực hiện tốt học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Được các cấp đảng biểu dương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã nhấn mạnh.
Thành phố càng đối diện với nhiều thách thức, càng phải phát huy thi đua vì thành phố và vì cả nước.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân lưu ý.
Ủy ban nhân dân thành phố và các sở ngành hỗ trợ các ngành nghề sản xuất, dịch vụ, phát triển hàng hóa thay thế nhập khẩu để tránh bị động.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng phát động thi đua đi học và dạy học an toàn, phấn đấu kết thúc năm học an toàn.